Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, tại một số nơi của vùng núi Đông Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, người dân cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mai, khi hội tụ gió suy yếu và nhường chỗ cho vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Thì mưa sẽ giảm dần, ngày có nắng nhiều hơn, đồng thời nhiệt độ tăng trở lại.
Ngày đêm giao động từ 18 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng nhiều hơn của hội tụ gió.
Nên trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa rông rải rác trên khu vực.
Sau đó do chịu ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây nên nhiệt độ sẽ tăng dần.
Cao nhất giao động từ 30 đến 33 độ, cục bộ có nơi nhiệt độ xấp xỉ ngưỡng 35 độ.
Tại khu vực Trung Bộ, mưa tiếp tục thu hẹp dần về diện và riêng ở các tỉnh.
Từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế vẫn còn có mưa rào rải rác kéo dài trong 1 đến 2 ngày tới.
Nhưng lượng không nhiều.
Dự báo 3 ngày tới, tại hầu khắp các tỉnh trên khu vực Trung Bộ sẽ quay trở lại trạng thái khô nóng.
Và nắng sẽ xuất hiện nhiều hơn với nhiệt độ ngày đêm trong 3 ngày tới giao động từ 21 đến 36 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong 1 đến 2 ngày tới cũng có mưa rông rải rác nhưng lượng không đáng kể.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ vẫn phổ biến là ít mưa.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng tăng nhẹ, giao động từ 22 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên.
Ba ngày tới, do không chịu ảnh hưởng của hình thế thời tiết gây mưa nào.
Nên thời tiết chủ đạo vẫn là trạng thái ngày nắng ít mưa.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt trên khu vực tăng nhẹ lên ngưỡng là 19 ba mươi bốn độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ cũng phổ biến là ít mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ trưa chiều trên khu vực đạt ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có thể vượt ngưỡng 34 độ và có nắng nóng cục bộ.
điện vực các tỉnh thành nam bộ có thể vượt ngưỡng ba mươi bốn độ và có nắng nóng cục bộ